Bản hướng dẫn của Bộ Y tế. Bước 2, các cơ sở tiêm chủng thực hiện ký số dữ liệu tiêm chủng vaccine COVID-19 trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19.
Dữ liệu sẽ được đẩy về hệ thống quản lý cấp chứng nhận tiêm chủng vaccine COVID-19.
Bước 3, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế thực hiện ký số tập trung chứng nhận tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Hộ chiếu vaccine điện tử được hiển thị trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử và PC Covid hoặc trên trang tra cứu Bộ Y tế.
Liên quan đến việc ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Ngày 15 tháng 4, Bộ Y tế tiếp tục có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố, các cơ sở tiêm chủng trực thuộc bộ và y tế các bộ ngành.
Về việc hướng dẫn triển khai ký xác nhận hộ chiếu vaccine.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn quản lý.
Các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Bộ Y tế và các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Y tế bộ, ngành.
Thực hiện nghiêm việc bổ sung, xác thực thông tin tiêm chủng phục vụ kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến nay, tổng số liều vaccine đã được tiêm trên toàn quốc là 209.101.297 liều.
Hộ chiếu vaccine là giấy chứng nhận đã tiêm chủng đầy đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Được điều chỉnh theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm và điều lệ kiểm dịch y tế quốc tế.
Người có tấm hộ chiếu này đã được chứng nhận sức khỏe ổn định và có lợi thế khi xin visa để xuất cảnh.
Hộ chiếu vaccine ra đời mang rất nhiều lợi ích như giúp các cơ quan y tế kiểm soát tốt và dễ dàng hơn tình hình sức khỏe mỗi người.
Giúp người dân dễ dàng khi nhập cảnh các quốc gia khác, hỗ trợ các quốc gia mở cửa đón khách quốc tế.
Ngày 16 tháng 4 là ngày đầu tiên, nhiều tỉnh thành Việt Nam tổ chức chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 30.000 học sinh lớp 6 được tiêm tại 109 điểm tiêm trên toàn thành phố.
Theo ghi nhận, các em cùng phụ huynh đến tiêm chủng đều vô.
Cùng phấn khởi và an tâm về sự chu đáo của các nhân viên y tế.
Sáng 16 tháng 4, điểm tiêm tại trường tiểu học Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất đã tiêm cho 70 học sinh lớp 6 trường trung học.
Cơ sở Võ Trường Toản, quận 1 với hai bàn tiêm để đảm bảo công tác tiêm chủng cũng như công tác phòng chống dịch COVID-19.
Điểm này bố trí theo quy trình một chiều.
Theo đó, phụ huynh và học sinh được đo nhiệt độ và rửa tay sát khuẩn ngay từ cổng trường.
Sau đó, được thanh niên tình nguyện hướng dẫn vào khu vực ngồi chờ tiêm.
Trước khi tiêm, phụ huynh được nhân viên y tế thăm hỏi về tình trạng sức khỏe của học sinh.
Cũng như tư vấn theo dõi về các phản ứng sau tiêm.
Các học sinh cũng được thăm khám trước khi tiêm.
Tại bàn tiêm, nhân viên y tế thông tin về loại vaccine sẽ được tiêm cho trẻ.
Khu vực ngồi chờ theo dõi sau tiêm cũng được trang bị giường cấp cứu, bình oxy và y bác sĩ theo dõi.
Đại diện trường Trung học cơ sở Võ Trường Toản cho biết, tổng số học sinh lớp 6 của trường là 281 học sinh.
Trong đợt 1, trường tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho những học sinh lớp 6 đủ 12 tuổi.
Riêng trong ngày khởi động chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nhà trường chỉ tổ chức tiêm cho 70 học sinh.
Kết thúc 30 phút ngồi chờ sau tiêm, các học sinh và phụ huynh ra về trong tâm trạng phấn khởi.
Một phụ huynh khi ngồi đợi con tiêm cho biết, công tác tổ chức tiêm rất chu đáo.
Và được các bác sĩ thăm khám sàng lọc rất kỹ nên chị rất yên tâm.
Chị cũng được các bác sĩ hướng dẫn theo dõi bé về nhà sau khi tiêm.
Một em học sinh vui vẻ chia sẻ, tiêm xong em thấy bình thường.
Và không đau như mình nghĩ.
Em cũng được bố mẹ và thầy cô tư vấn rất nhiều về tác dụng của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Nên em cũng rất yên tâm.
Sau khi tiêm xong, em ngồi chờ ở phòng thư viện của trường và được đọc rất nhiều sách.
Chuyện hay nên cũng thấy thoải mái và không cảm thấy căng thẳng.
Theo ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố luôn tạo điều kiện cho trẻ học tập tốt nhất.
Một trong những điều kiện đó là phải tạo ra sự an toàn, an tâm.
Vì vậy, việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Là điều kiện cần để học sinh an tâm đến trường.
Đảm bảo chất lượng giáo dục và tạo điều kiện cho học sinh tiếp thu kiến thức tốt hơn.
Tuy nhiên, trẻ em là đối tượng đặc biệt.
Vì thế tổ chức tiêm phải thật sự kỹ lưỡng, cẩn thận.
Chăm lo cho các em về tâm lý, chuẩn bị sức khỏe trước khi đến tiêm.
Quan tâm theo dõi sau tiêm.
Các đội tiêm được tập huấn kỹ lưỡng nhằm tổ chức tiêm tốt nhất.
Để trẻ được an toàn, thoải mái và phụ huynh cũng cảm thấy an tâm.
Trái ngược với tình hình tiêm chủng suôn sẻ tại tp hcm.
Ngày đầu tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại Hà Nội.
Ghi nhận số trẻ đến tiêm khá thấp.
Chỉ có hơn 50 trên tổng số 160 học sinh đến tiêm vaccine COVID-19.
Tại điểm trung học cơ sở Nguyễn Du, huyện Sóc Sơn.
Đây là nơi đầu tiên tại Hà Nội tiến hành tiêm ngừa covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Trao đổi về vấn đề chỉ có 30% học sinh đến tiêm trong ngày 16 tháng 4.
Một lãnh đạo của trường trung học cơ sở Nguyễn Du chia sẻ.
Ngay sau khi tiếp nhận lô vaccine Moderna đầu tiên vào tối 15 tháng.
Trạm y tế xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn cùng với nhà trường đã tiến hành nhắn tin.
Thông báo rất cụ thể cho các gia đình đưa học sinh đến tiêm trong sáng 16 tháng 4.
Tuy nhiên, đến hết buổi sáng chỉ có hơn 50 học sinh trên tổng số 160 em.
Có chỉ định tiêm đợt này đến tiêm chủng.
Được biết, nhóm trẻ tiêm đợt đầu tiên này là thuộc khối lớp 6 dưới 12 tuổi.
Việc tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi sẽ được tiến hành từ khối lớp 6.
Sau đó hạ dần độ tuổi tiêm.
Lý giải về thực tế này, một cán bộ y tế của trạm y tế xã Phù Lỗ cho rằng có ba nguyên nhân chính.
Thứ nhất là nhiều gia đình vẫn chưa cảm thấy an tâm khi cho con em mình tiêm vaccine COVID-19.
Thứ hai là theo quy định, những trẻ đã nhiễm COVID-19 phải sau 3 tháng mới được tiêm vaccine.
Khi lập danh sách, có thể một số gia đình chưa nói rõ về tình trạng sức khỏe của trẻ.
Cho các cán bộ y tế.
Và nguyên nhân thứ ba có thể là do sáng nay Hà Nội có mưa lớn.
Nên nhiều gia đình có tâm lý e ngại.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Tính đến nay, trên cả nước có khoảng 11,8 triệu trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong đó có khoảng 8,2 triệu trẻ chưa mắc COVID-19.
Ông Lân cho biết thêm, như vậy có khoảng 3,6 triệu trẻ đã mắc Covid-19 trong thời gian vừa qua.
Với những trẻ đã mắc Covid-19, cần trì hoãn tiêm chủng cho đến 3 tháng sau khi âm tính.
Như vậy chúng tôi dự kiến đến tháng 7, tháng 8 sẽ hoàn thành tiêm chủng cho trẻ.
Hiện nay, trên thế giới đã có 53.
Quốc gia tiến hành tiêm và có kế hoạch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đặc biệt là các nước phát triển.
Còn tại Việt Nam, hiện theo khảo sát có khoảng 30% phụ huynh chưa đồng ý cho con tiêm phòng vaccine COVID-19.
Quý vị thân mến, phục hồi đẩy mạnh du lịch là một trong những nhiệm vụ quan trọng của nước ta.
Trong bối cảnh tiến đến thích ứng linh hoạt, an toàn với COVID-19.
Theo tinh thần này, mới đây, Ủy ban nhân dân huyện Côn Đảo vừa có công văn.
Gửi các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Thông báo cấp độ dịch của huyện đảo này là cấp độ 1.
Do đó, du khách đến đảo không phải trình giấy xét nghiệm hoặc phải xét nghiệm COVID-19.
Theo công văn đề ngày 14 tháng 4, Ủy ban nhân dân huyện Côn Đảo cho biết.
Hiện nay cấp độ dịch của Côn Đảo là cấp độ 1 nên đề nghị chi hội du lịch.
Và các cơ sở kinh doanh, dịch vụ áp dụng phương pháp kinh doanh đón tiếp khách theo cấp độ trên.
Như vậy, từ ngày 14 tháng 4, du khách đến Côn Đảo không phải trình giấy xét nghiệm COVID-19.
Còn hiệu lực hoặc xét nghiệm COVID-19 tại đây.
Trước đó, vào chiều 14 tháng 4, nguồn tin phản ánh du khách khi đến Côn Đảo thì được.
Các khách sạn yêu cầu phải có giấy xác nhận âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực.
Hoặc ra khách sạn sẽ có nhân viên y tế đến lấy mẫu và phải tự trả phí.
Trường hợp ra Côn Đảo mới phát hiện dương tính, du khách phải ở lại đảo 7 ngày.
Phải tự chịu các chi phí phát sinh.
Các chủ cơ sở kinh doanh du lịch và cả lãnh đạo nhân viên của trung tâm y tế.
Quân dân y Côn Đảo đều khẳng định đó là quy định của chính quyền huyện Côn Đảo.
Nhưng ông Lê Văn Phong, bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Côn Đảo lại nói.
Huyện không có chỉ đạo bắt buộc như trên mà đó là do các cơ sở tự thỏa thuận yêu cầu với khách.
Để đảm bảo an toàn cho mình.
Ông Phong cũng cho hay huyện không can thiệp vì các cơ sở dịch vụ du lịch yêu cầu du khách như trên.
Vì đó là quyền của họ.
Tuy nhiên, các cơ sở kinh doanh dịch vụ cho biết không hề muốn buộc du khách của mình phải trình giấy.
Hoặc phải test khi đến lưu trú.
Việc họ yêu cầu khách phải xét nghiệm COVID-19 trước khi ra đảo là do huyện yêu cầu bắt buộc.
Cụ thể như sau, giữa tháng 2 năm 2022, sau khi làm việc với Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ông Lê Văn Phong với nhiệm vụ là bí thư, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Côn Đảo.
Đã ký thông báo rằng trước mắt huyện tiếp tục các biện pháp hành chính y tế theo cấp độ dịch.
Ở cấp độ ba.
Cũng vào thời gian trên, Văn phòng Ủy ban nhân dân huyện Côn Đảo đã ký thông báo truyền đạt kết luận của ông Phong.
Đáng chú ý, thông báo này cũng ghi rõ những trường hợp không có giấy xét nghiệm tạm thời ở lại tàu.
Chưa lên bờ và các hãng tàu phải tự giải quyết, tự chịu trách nhiệm về việc không tuân thủ phương án.
Phòng chống dịch đã cam kết.
Như vậy rõ ràng, hành khách đến Côn Đảo bằng đường thủy phải trình giấy xét nghiệm COVID-19 cho hãng tàu.
Đến ngày 14 tháng 4, Ủy ban nhân dân huyện Côn Đảo mới có thông báo mới về cấp độ dịch là cấp độ 1.
Từ đây, du khách đến Côn Đảo, các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch tại đảo và các hãng tàu mới được cởi trói giấy xét nghiệm COVID-19.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Kể từ khi có thông tin về sự cấp thiết của mũi vaccine COVID-19 thứ tư.
Nhiều người đã tỏ ra hoài nghi về hiệu quả phòng tránh dịch bệnh của mũi này.
Mới đây, một nghiên cứu mới của Israel cho biết, mũi vaccine COVID-19 thứ tư có hiệu quả.
Trước biến chủng Omicron, giảm 74% nguy cơ tử vong.
Một nghiên cứu từ Israel kết luận liều thứ tư của vaccine COVID-19 Pfizer-BioNTech.
Đã cung cấp khả năng bảo vệ bổ sung đáng kể trong việc chống lại bệnh nặng, nhập viện, tử vong.
Hiệu quả này kéo dài ít nhất một tháng ở những người lớn tuổi trước biến chủng Omicron.
Theo Reuters, hiệu quả ước tính của liều thứ tư được tính vào các ngày thứ bảy và 30 sau khi tiêm chủng.
Mũi thứ ba được tiêm cách đó ít nhất một tháng.
Khả năng bảo vệ của mũi thứ tư trước Omicron lần.
Lượt là giảm 45% nguy cơ lây nhiễm, 55% nguy cơ mắc bệnh có triệu chứng.
Nguy cơ nhập viện, 62% bệnh nặng và 74% tử vong.
Nghiên cứu được công bố trên tạp chí New England ngày 13 tháng 4.
So sánh 182.122 người từ 60 tuổi trở lên được tiêm mũi thứ tư.
Và 182.122 người chỉ tiêm ba mũi vaccine covid mười chín.
Các nhà nghiên cứu cho biết.
Kết quả nghiên cứu trong thế giới thực của chúng tôi cho thấy.
Liều vaccine COVID-19 thứ tư, ít nhất là ban đầu, có hiệu quả chống lại Omicron.
Chúng ta sẽ cần thêm đánh giá về khả năng bảo vệ của liều thứ tư theo thời gian.
Trước đó, trong nghiên cứu được công bố ngày 6 tháng.
4, trên tạp chí New England, nhóm chuyên gia phát hiện khả năng chống lại.
Nguy cơ bệnh nặng không suy giảm sau 6 tuần tiêm mũi vaccine thứ tư.
Song họ nhấn mạnh cần thêm nghiên cứu để đánh giá khả năng bảo vệ lâu dài của liều bổ sung.
Ngoài ra, các nhà khoa học cũng không rõ hiệu quả này kéo dài bao lâu.
Các nhà phân tích hồ sơ sức khỏe của hơn 1,25 triệu người từ 60 tuổi trở lên.
Được tiêm vaccine ở Israel.
Trong khi đó, tỷ lệ lây nhiễm sau một tháng tiêm mũi thứ tư thấp hơn nhóm chỉ tiêm 3 mũi vaccine COVID-19.
Các tác giả cho rằng hiệu quả bảo vệ chống lại Omicron có thể đạt đỉnh vào tuần thứ tư sau khi tiêm chủng.
Nhưng đến tuần thứ 8, khả năng bảo vệ chống lại nguy cơ lây nhiễm của mũi thứ tư giảm xuống.
Chỉ còn hơn 50%, cho thấy nó sẽ suy yếu nhanh chóng.
Một nghiên cứu khác từ Israel vào tháng 3 cho thấy rằng.
Những người cao tuổi được tiêm nhắc lại lần thứ hai vaccine Pfizer.
Có tỷ lệ tử vong thấp hơn 78% so với những người chỉ tiêm một mũi.
Tiếp theo bản tin là những cập nhật mới về tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, vào thời điểm nhiều thành phố của Trung Quốc đang bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Khả năng lây truyền virus từ đồ vật sang người đang trở thành tâm điểm chú ý của người dân.
Nhiều thành phố ở Trung Quốc ghi nhận các ca nhiễm ở nhân viên bưu điện và chuyển phát nhanh.
Yu Chuanhua, giáo sư dịch tễ học và thống kê y tế tại Đại học Vũ Hán.
Trung Quốc cho biết, nhiệt độ thấp, độ ẩm hay môi trường nhất định có thể tạo điều kiện.
Cho virus SARS-CoV-2 tồn tại lâu hơn.
Virus của biến thể Omicron có thể tồn tại trên các bề mặt của vật thể nhẵn như thủy tinh.
Thép không rỉ hay nhựa trong vài ngày hoặc vài tuần sau khi phát hiện lây nhiễm.
Nhiều chuyên gia khác cũng ủng hộ tuyên bố này.
Vào hôm 13 tháng 4, 7 nhân viên chuyển phát nhanh tại một đơn vị hậu cần ở thành phố Thái Nguyên.
Thủ phủ của tỉnh Sơn Tây miền Bắc Trung Quốc, dương tính với COVID-19.
Thành phố Sóc Châu, tỉnh Sơn Tây cũng ghi nhận một trường hợp dương tính là nhân viên chuyển phát nhanh.
Cùng ngày, tất cả dịch vụ bưu chính và chuyển phát nhanh trên địa bàn tỉnh Sơn Tây phải tạm dừng hoạt động.
Đêm 13 tháng 4, Cục Quản lý Bưu điện Sơn Tây yêu cầu các dịch vụ chuyển phát nhanh.
Không liên quan đến chuỗi lây lan hoạt động trở lại.
Đây không phải là lần đầu tiên Trung Quốc ghi nhận các trường hợp nhiễm COVID-19 là nhân viên chuyển phát nhanh.
Vào tháng 3, hàng chục ca mắc Covid-19 được phát hiện là công nhân vận chuyển.
Và nhân viên chuyển phát nhanh ở thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, miền đông Trung Quốc.
Nguồn lây của ổ dịch này được cho là từ các bưu kiện gửi về từ nước ngoài.
Cũng trong tháng 3, các thành phố như Thượng Hải, Kim Hoa, Vũ Hán, Thạch Gia Trang.
Đều ghi nhận các ca nhiễm là nhân viên bưu điện và nhân viên chuyển phát nhanh.
Kể từ khi có dịch bệnh, Trung Quốc đã áp dụng quy định rất nghiêm ngặt.
Đối với các chuyến hàng chuyển phát nhanh, đặc biệt là các chuyến hàng xuyên biên giới.
Để giảm thiểu lây nhiễm, Trung Quốc cho khử trùng các gói lô hàng gửi về từ nước ngoài.
Kéo dài thời gian giữ hàng trước khi chuyển phát, yêu cầu các nhân viên chuyển phát phải tiêm phòng.
Thường xuyên xét nghiệm và người nhận cũng phải xét nghiệm COVID-19 sau khi nhận hàng.
Dù đã có các biện pháp nghiêm ngặt như vậy, nhưng Trung Quốc vẫn có các trường hợp lây nhiễm.
Là nhân viên chuyển phát nhanh.
Các nhà miễn dịch học cho rằng các ổ dịch với nhân viên chuyển phát nhanh gần đây cho thấy.
Khả năng virus tồn tại trên các bề mặt lâu hơn trước đây.
Các chuyên gia khuyên người dân rằng cách tốt nhất để tránh lây nhiễm từ nhân viên chuyển phát.
Là hạn chế sử dụng chuyển phát nhanh trong thời điểm bùng phát dịch bệnh.
Đặc biệt là giảm tiếp xúc trực tiếp với các nhân viên chuyển phát từ các khu vực có nguy cơ cao.
Với những món hàng đã nhận, các chuyên gia y tế khuyên rằng.
Người nhận nên để hàng ở một khu vực trong khoảng thời gian nhất định trước khi khử trùng và mở hàng.
Cho đến hiện tại, Trung Quốc vẫn ghi nhận số ca COVID-19 hàng ngày ở mức cao.
Trong bối cảnh ấy, một số địa phương ở Trung Quốc đã áp dụng.
Các biện pháp phong tỏa mới để ngăn chặn dịch bệnh bắt đầu từ ngày 16 tháng 4.
Khu công nghiệp sân bay Trịnh Châu ở tỉnh Hà Nam, nơi có nhiều cơ sở sản xuất.
Của các công ty lớn như Foxconn thông báo lệnh phong tỏa 14 ngày từ ngày 15 tháng 4.
Và biện pháp này sẽ được điều chỉnh tùy theo tình hình dịch bệnh.
Theo đó, chỉ những nhân viên có giấy thông hành đúng quy định.
Mã số y tế hợp lệ và chứng nhận âm tính với virus mới có thể rời khu công nghiệp.
Trong thời gian áp dụng lệnh phong tỏa.
Chia sẻ trên mạng xã hội Weibo của Trung Quốc, giới chức khu công nghiệp trên cho biết.
Một số phương tiện giao thông phục vụ công việc cũng được phép hoạt động bình thường.
Trong khi đó, thành phố Tây An ở Tây Bắc Trung Quốc cũng thông báo tạm thời áp lệnh phong tỏa.
Từng phần sau khi ghi nhận hàng chục ca mắc mới Covid-19 trong tháng này.
Các biện pháp hạn chế mới được cho là sẽ tiếp tục gây thêm gián đoạn đối với chuỗi cung ứng.
Khi các hoạt động giao hàng của các công ty tại những địa phương phong tỏa sẽ bị trì hoãn.
Nhiều nhà kinh tế cũng lo ngại các biện pháp hạn chế sẽ ảnh hưởng tới tốc độ tăng trưởng.
Kinh tế của Trung Quốc trong năm nay.
Hãng sản xuất ô tô Xpeng của Trung Quốc cho rằng nhiều công ty có thể sẽ phải tạm dừng sản xuất.
Trong tháng tới nếu các nhà cung cấp ở Thượng Hải và các vùng lân cận không được hoạt động trở lại.
Trung tâm tài chính Thượng Hải hiện là tâm dịch của đợt dịch bùng phát mới tại Trung Quốc.
Ngày 16 tháng 4, thành phố này thông báo ghi nhận 3.590 ca mắc mới có triệu chứng.
Và 19.923 ca mắc mới không có triệu chứng.
Dù hầu hết người dân tại thành phố đang thực hiện lệnh phong tỏa.
Nhưng số ca mắc mới tại đây vẫn chiếm phần lớn tổng số ca mắc mới ghi nhận trên cả nước.
Sáng 16 tháng 4, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc thông báo ghi nhận 3.896 ca mắc mới có triệu chứng.
Tại Trung Quốc đại lục trong ngày 15 tháng 4, trong đó 3.867 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngoài ra có 20.894 ca mắc mới không có triệu chứng, trong đó 20.813 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Lệnh phong tỏa áp dụng tại Trung Quốc đã khiến giao thông.
Ở nước này ngưng trệ nghiêm trọng, gây ra nhiều bất tiện và hậu quả cho người dân.
Một nhóm tài xế ở Giang Tô cho biết họ đã kẹt trên cao tốc nhiều ngày vì quy định phòng dịch.
Yêu cầu họ phải cách ly tập trung với chi phí lớn.
Nhiều tài xế xe tải ở tỉnh Giang Tô, Trung Quốc đã chịu ảnh hưởng do các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 nghiêm ngặt.
Khi chính quyền địa phương cố gắng duy trì chính chiến lược không Covid-19 mà chính phủ đề ra.
Theo phản ánh, nhiều tài xế đã mất tới 9 ngày ở trong xe mà vẫn chưa thể di chuyển sang các thành phố khác.
Cuộc hành trình bình thường chỉ tốn của họ vài giờ đồng hồ.
Một tài xế xe tải cho biết, khi đi được tới lối ra đường cao tốc dẫn tới làng của mình.
Giới chức thông báo rằng để vào được làng, anh phải thực hiện cách ly tập trung 14 ngày với chi phí ít nhất 1.000 nhân dân tệ.
Tương đương 157 USD mỗi ngày. Sau đó, cách ly tại nhà 7 ngày.
Ông bố hai con cho hay, chúng tôi không đủ khả năng chi trả số tiền này.
Đề cập nhóm 4 đến 5 tài xế phải đang chờ ở lối ra đường cao tốc cùng anh.
Bên cạnh đó, Anh cũng cho biết giới chức không quan tâm đến kết quả xét nghiệm âm tính.
Và việc các tài xế không đến từ vùng có dịch bệnh trung bình hoặc cao, hoặc thậm chí là đi tới đâu.
Họ chỉ yêu cầu các tài xế phải đi cách ly tập trung nếu muốn vượt qua trạm thu phí và đường cao tốc.
Dữ liệu chính thức cho thấy hàng trăm trạm thu phí tại các lối ra khỏi đường cao tốc.
Và các trạm dịch vụ đường cao tốc đã đóng cửa trong tháng này.
Sau khi chính phủ thúc đẩy mở các tuyến đường vào đầu tuần này, con số này đã giảm ở nhiều khu vực.
Nhưng tính đến nửa đêm 14 tháng 4, 91 lối ra của trạm thu phí đường cao tốc.
Và 44 trạm dịch vụ của đường cao tốc ở tỉnh Giang Tô vẫn đóng cửa.
Chính quyền Giang Tô hiện chưa phản hồi về quyết định đóng cửa các lối ra ở cao tốc.
Hay trường hợp của các tài xế đang gặp phải.
Mặc dù các địa phương ở Trung Quốc có những quy định phòng chống Covid-19 khác nhau.
Họ nhìn chung đều ngày càng thận trọng.
Một tài xế xe tải cho biết, số đơn đặt hàng và thu nhập của anh đã giảm một nửa.
Kể từ đầu tháng 3 do ảnh hưởng của quy định phòng dịch.
Anh cũng chứng kiến nhiều vụ tai nạn trong tháng này và lo lắng nguyên nhân.
Có thể liên quan đến sự mệt mỏi của tài xế.
Thưa quý vị, có thể thấy các biện pháp phòng bệnh của Trung Quốc đang gây nhiều khó khăn.
Cho người dân, mặc dù nó xuất phát từ mục đích kiểm soát chặt sự lây lan.
Của covid mười chín trong cộng đồng.
Với những phản ánh này, liệu Trung Quốc có thay đổi chiến lược phòng chống dịch bệnh của mình?
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Còn
Xin chào và hẹn gặp lại.